Ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết số 767 về việc thành lập thị xã Sapa và các phường xã thuộc thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Theo đó, thị xã Sapa có diện tích hơn 680 km hai, dân số gần 82.000 người, có 6 phường và 6 xã.
Việc Sapa được đặc cách lên thị xã là động lực để khu du lịch quốc gia này phát triển.
Sau khi nghỉ hưu, ông Phan Anh Đằng đã dành nhiều thời gian để đọc, nghiên cứu và viết về Sapa.
Thông tin mảnh đất đã gắn bó với ông gần trọn đời người sẽ được nâng lên thị xã là niềm vui lớn đối với ông và người dân Sapa. Mong rằng Sapa sẽ là một điểm du lịch, không những là một thị xã.
Du lịch mà sẽ còn trở thành một thành phố du lịch tươi đẹp hơn nữa. Đó là sự mong ước của nhân dân Sapa cũng như của tôi. Chúng tôi cũng muốn là xây dựng khu dân cư là đoàn kết thống nhất, xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư làm thế nào để xứng tầm với lại cái thị xã du lịch. Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua nghị quyết thành lập thị xã Sapa là bước ngoặt lịch sử.
Tuy nhiên, việc này cũng tạo áp lực rất lớn cho công tác quản lý đất đai, quy hoạch xây dựng, tốc độ đô thị hóa.
Có nguy cơ phá vỡ cảnh quan môi trường và làm mai một văn hóa truyền thống của các khu dân cư. Nghị quyết công nhận thị xã Sapa thì chúng ta được chuyển đổi cái mô hình từ mô hình chính quyền nông thôn sang mô hình chính quyền đô thị. Đây là một cơ hội rất lớn cho Sapa có thể kiện toàn lại bộ máy có đủ năng lực điều hành có hiệu lực hiệu quả. Khi chúng ta thành lập thị xã Sapa thì đương nhiên phải đảm bảo về các cái tiêu chuẩn.
Và tiêu chí của đô thị thì chúng ta có cơ hội được nhà nước đầu tư từ nguồn lực của ngân sách cũng như là các cái nguồn ngoài ngân sách nhà nước để đầu tư cho hạ tầng. Nó tạo ra một cái sự quản lý ngăn nắp và tạo một cái môi trường rất là tốt và minh bạch để thu hút đầu tư. Việc Sapa được Quốc hội cho áp dụng cơ chế đặc biệt để lên thị xã không chỉ góp phần thúc đẩy sự phát triển của khu du lịch quốc gia Sapa.
Mà còn có ý nghĩa to lớn.
Đối với người dân nơi đây, họ đang kỳ vọng vào một thị xã giàu đẹp, một điểm đến hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước.